Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hà Nội dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy C3C của Đức.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu.
Trong việc sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới, chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên thoát nước Hà Nội.
Làm trái pháp luật mua hóa chất qua công ty Arctic, công ty của gia đình ông Trung.
Mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đến tài sản của nhà nước với tổng trị giá thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Cũng theo cơ quan điều tra, hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Đức Trung.
Là dùng thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, chỉ đạo miệng trái với chỉ đạo bằng văn bản.
Hợp thức hóa hồ sơ pháp lý, đổ tội cho người khác, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Ép buộc cấp dưới nhằm che giấu hành vi phạm tội.